Thời gian gần đây, cơ quan công an liên tục tiếp nhận các đơn trình báo về các vụ việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Có liên quan đến những người vận chuyển hàng hóa.
Shipper là cụm từ chỉ những người vận chuyển hàng hóa trong nội thành.
Nhận các đơn hàng từ chủ cửa hàng, sau đó đi giao cho khách.
Mới ra đời, tự phát và chưa có sự quản lý của các cơ quan chức năng.
Nhiều kẻ gian đã phát hiện ra các kẽ hở trong hình thức này.
Khiến cả chủ cửa hàng và shipper đều có thể gặp rủi ro, bị lừa đảo và chiếm đoạt tài sản.
Sau khi nhận được đơn cần vận chuyển hàng từ trang ship tìm người, người tìm ship.
Shipper này đến nhận hàng từ chủ shop và ứng trước số tiền tương ứng với giá trị sản phẩm mà khách phải trả.
Tuy nhiên, khi tìm đến địa chỉ cần giao hàng thì lại là địa chỉ giả.
Số điện thoại của khách hàng không liên lạc được, gọi lại cho chủ cửa hàng cũng trong tình trạng tương tự.
Lúc đấy em rất mất phương hướng và chưa nghĩ được ra cách giải quyết nào.
Lúc đấy em hoang mang, em không có bằng chứng gì để mang lên cơ quan công an.
Một hình thức lừa đảo khác là giả danh shipper để lừa đảo chủ cửa hàng.
Chị Phương Anh, chủ cửa hàng online tại Lĩnh Nam, Hà Nội.
Đã bị chiếm đoạt 10 triệu đồng sau khi thuê shipper chuyển hàng cho khách.
Mình có đăng lên một cái hội Facebook là ship tìm người, người tìm ship.
Cần chuyển một bao hàng từ Long Biên về khu đô thị Đại Kim, không cần ứng.
Thì có một số điện thoại có gọi điện cho mình và nhận là sẽ đi nhận cái đơn hàng đấy với giá là 40.000 đồng.
Một tiếng sau nữa thì cũng không thấy bạn ấy đến. Thế là mình gọi điện thì lúc đấy là thuê bao không liên lạc được.
Giả làm shipper hoặc giả làm chủ shop, đây là hai mánh khóe mà kẻ gian thường lợi dụng.
Lợi dụng quy tắc shipper trả tiền trước cho shop.
Trước khi đi giao hàng hoặc chủ shop không yêu cầu ứng tiền trước.
Các đối tượng đã liên tiếp lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều nạn nhân.
Mới đây, Công an Hà Nội vừa bắt giữ hàng loạt shipper hoặc đối tượng giả là chủ cửa hàng thuê shipper để lừa đảo.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Công an phường Láng Thượng, Đống Đa, Hà Nội vừa bàn giao Lê Xuân Trường.
Sinh năm 1993, quê ở Nam Định cho công an quận Đống Đa xử lý về hành vi này.
Sau khi bị bắt giữ, nhiều nạn nhân khác của đối tượng Trường.
Cũng đã đến trình báo với cơ quan điều tra. Các đối tượng là thường xuyên sử dụng cái sim rác để liên hệ, địa điểm giao dịch thì không cố định, thường xuyên thay đổi địa điểm. Do vậy các.
Hình thức kinh doanh qua mạng internet ngày nay phát triển.
Kéo theo nhu cầu vận chuyển hàng hóa tăng cao khiến nghề shipper đang được nhiều người lựa chọn.
Thời gian làm việc linh hoạt.
Thu nhập khá.
Nhưng cũng ẩn chứa nhiều rủi ro.
Phí vận chuyển một đơn hàng trong nội thành giá từ 25 đến 40 nghìn đồng.
Nhưng shipper có thể phải ứng trước hàng chục triệu đồng.
Nếu không thận trọng, nguy cơ mất trắng công sức và tiền bạc là rất cao.
Còn đối với những người kinh doanh online.
Nên tuyển shipper có lý lịch rõ ràng, tránh bị lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời, khi phát hiện người nào có hành vi gian dối.
Lợi dụng tín nhiệm hoặc lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cần đến cơ quan công an gần nhất.
Để được hỗ trợ xử lý.